Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội họp phiên toàn thể lần thứ nhất.
Ủy ban Đối ngoại đã thông qua quy chế hoạt động của Ủy ban Đối ngoại khóa 14.
Ủy ban đối ngoại có 33 thành viên gồm chủ nhiệm, các phó chủ nhiệm, các ủy viên thường trực và các ủy ban khác của ủy ban.
Ủy ban hoạt động theo nguyên tắc tập trung dân chủ, làm việc theo chế độ tập thể và quyết định theo đa số.
Các hoạt động của Ủy ban phải tuân thủ các quy định của pháp luật, công khai, minh bạch, dân chủ.
Đảm bảo sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chủ tịch Quốc hội.
Ủy ban đối ngoại hoạt động dựa trên nguyên tắc tổ chức các hội nghị, hội thảo, diễn đàn và phiên giải trình.
Để làm rõ nội dung, thu thập thông tin và kiến nghị giải pháp về các vấn đề thuộc nhiệm vụ quyền hạn của Ủy ban.
Việc tổ chức các cuộc hội nghị, hội thảo, diễn đàn và phiên giải trình do chủ nhiệm ủy ban quyết định trên cơ sở đề nghị của thường trực ủy ban.
Trong phiên họp này, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội tiến hành thẩm tra báo cáo của Chính phủ về công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước năm 2000.
Thẩm tra báo cáo thực hiện nhiệm vụ thu chi ngân sách nhà nước năm 2016 và dự toán thu chi ngân sách nhà nước năm 2017 của Bộ Ngoại giao.